Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới. Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Quý vị thân mến, và mở đầu chương trình ngày hôm nay, như thường lệ mời quý vị cập nhật một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 8, phiên tòa xét xử đại án bán rẻ hai khu đất vàng cho tư nhân gây thất thoát hàng nghìn tỷ đồng ngân sách nhà nước xảy ra tại Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, Tổng Công ty 3 tháng 2, tiếp tục phần tranh luận. Tại phiên tòa, cựu bí thư Tỉnh ủy Bình Dương, bị cáo Trần Văn Nam xin nhận một phần trách nhiệm và khẳng định không tranh công, không đổ lỗi cho cấp dưới.